Trong hơn 200 nước bị dịch bệnh COVID-19 hoành hành.
Thì Việt Nam được xếp vào trong nhóm nước có mức độ kiểm soát tốt ngay từ giai đoạn đầu.
So với các nước khác thì Việt Nam chưa thiệt hại về con người.
Nhưng thiệt hại về kinh tế là không thể tránh khỏi.
Và trong các ngành nghề chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch bệnh thì đó là du lịch.
Lưu trú, hàng không. Khi mà nhu cầu đi lại của người dân bị hạn chế di chuyển.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh.
Vâng, khi cả thế giới bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Hàng loạt chính phủ đã lên kế hoạch hỗ trợ, thậm chí giải cứu, đặc biệt là ngành hàng không.
Tại Việt Nam thì chính phủ đã giao Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính và Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đề xuất chính sách hỗ trợ ngành này.
Vì sao trong khi hầu hết mọi ngành đều bị thiệt hại?
Mà ngành hàng không lại nhận được sự quan tâm đặc biệt như vậy?
Chúng ta sẽ cùng tìm câu trả lời qua phóng sự sau đây.
Riêng 4 đơn vị lớn của ngành hàng không là VNA Group, Vietjet, ACV và VATM.
Mỗi năm tạo.
Ra khoảng 180.000 tỷ doanh thu.
Con số này chỉ thấp hơn tổng sản phẩm của các tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương và Hải Phòng.
Và cao hơn 59 tỉnh thành khác.
Không những thế, hàng không còn được xem là chìa khóa cho sự phục hồi kinh tế hậu Covid.
Nó là một cái lĩnh vực giao thông có tính chất huyết mạch trong nền kinh tế. Chúng ta biết là trong một cơ thể con người mà cái huyết mạch, mà sự vận động tốt thì tạo cho cơ thể khỏe mạnh. Hàng không là chìa khóa mở cửa. Ở đây không chỉ là câu chuyện mở cửa bầu trời mà mở cửa một nền kinh tế.
Thế thì sau cái hậu Covid này và trong quá trình dịch bệnh này.
Nếu chúng ta không mở hỗ trợ ngành hàng không để phục hồi.
Thì coi như nền kinh tế của chúng ta sẽ khó phục hồi.
Với việc hàng loạt máy bay không thể cất cánh vì Covid.
Rất nhiều hãng hàng không đã phải nộp đơn xin phá sản.
Trong số đó có cả Flybe.
Hãng hàng không lớn nhất châu Âu.
Hay Avianca, hãng bay lâu đời thứ nhì thế giới.
Với đặc thù về công nghệ, quy mô vốn, tính an toàn.
Việc tạo ra một hãng hàng không mới thay thế cho một hãng bị phá sản là không hề đơn giản.
Chính vì vậy, hàng loạt chuyên gia đã đề xuất cần có những biện pháp nhanh và thiết thực.
Để hỗ trợ các hãng hàng không hiện hữu tại Việt Nam.
Đối với chúng ta trong thời gian vừa qua.
Chính sách hỗ trợ đối trực tiếp với ngành hàng không thì theo tôi nghĩ còn chưa đáng là bao.
Phải nói thẳng là như vậy.
Cho nên cần phải có những chính sách mạnh hơn nữa.
Thậm chí với cá nhân tôi cũng như doanh nghiệp ABT Travel.
Tôi thiết nghĩ thậm chí các doanh nghiệp sẵn sàng hy sinh lợi ích hỗ trợ.
Hay giảm lợi ích hỗ trợ từ chính phủ cho ngành hàng không.
Nhưng mà phải nhanh, chứ không phải là cái hỗ trợ mất một tuần, một tháng.
Thế thì trong những thời điểm này, trạng thái như thế này.
Thì cái hỗ trợ đó nó phải tính bằng giờ.
Theo các chuyên gia quốc tế.
Hàng không tăng trưởng 1% sẽ góp phần kích thích tăng trưởng 0,5 GDP.
Đó là lý do chính phủ yêu cầu hàng loạt bộ ngành tìm cách hỗ trợ ngành hàng không.
Và chất lượng của những chính sách hỗ trợ này ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tốc độ phục hồi của cả nền kinh tế trong thời gian tới.